Thưa quý vị, đã 44 năm kể từ chiến thắng vĩ đại 30 tháng 4 năm 1975.
Một chiến thắng đã đi vào lịch sử thế giới.
Đánh dấu một kỷ nguyên mới của đất nước Việt Nam độc lập, hòa bình và phát triển.
Hòa chung trong niềm vui thống nhất đất nước.
Hà Nội ngày hôm đó rực rỡ cờ hoa, người dân thủ đô hân hoan trong niềm vui chiến thắng.
Những hình ảnh đó còn đọng lại rất rõ trong tâm trí của những người dân Hà Nội.
Xin mời quý vị và các bạn cùng cảm nhận không khí thống nhất ở thủ đô Hà Nội.
Ngày 30 tháng 4 năm 1975 qua phóng sự sau đây.
Mời các bạn nghe tin chiến thắng chúng tôi mới nhận được.
Đúng 11 giờ 30 phút, quân ta tiến vào Sài Gòn, đánh chiếm Dinh Độc Lập, Bộ Tổng Tham mưu Ngụy.
Dương Văn Minh đầu hàng vô điều kiện.
Cờ đỏ sao vàng phấp phới tung bay.
Trên nóc Dinh Độc Lập.
Chiến dịch Hồ Chí Minh toàn thắng.
Tiếng loa phóng thanh cập nhật tin tức chiến thắng.
Các tuyến phố ở trung tâm thủ đô gần như ngay lập tức vỡ hòa.
Khi Đài Tiếng Nói Việt Nam thông báo tin Sài Gòn giải phóng.
Tôi nhìn thấy anh chỉ giơ cao cái bảng kia đấy mà.
Chiến thắng rồi, chỉ nói là chiến thắng rồi.
Tức là chúng tôi nghĩ là to lớn lắm rồi.
Nhưng mà là chiến thắng rồi.
Thì cứ nghĩ là chiến thắng to lắm rồi thôi.
Chứ còn không biết là đến như thế.
Nhưng khi anh cầm vào anh nói là giải phóng Sài Gòn rồi.
Thực ra mà nói, mọi người reo hò lên.
Nhưng mà trong tim cũng lặng đi.
Và lúc bấy giờ anh nói xuống.
Các chị xuống phòng đọc thẳng.
Lúc sau không đọc thẳng ở dưới hầm.
Của 39 3 triệu bây giờ đấy.
Thì dưới hầm sâu ở dưới đấy.
Chúng tôi xuống và tự nhủ mình.
Và tự bảo nhau bình tĩnh nhé.
Chiều 30 tháng 4 năm đó.
Quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Từng dòng người, đoàn người.
Rồi cả một biển người đã có mặt.
Hàng triệu người đổ ra đường ăn mừng niềm vui chiến thắng.
Ngày hôm ấy, ở Hà Nội.
Người ta đi giữa rừng hoa và rừng cờ.
Tất cả có cái gì có thể gõ được.
Mang ra gõ.
Mừng thắng lợi.
Sung sướng, hạnh phúc lắm.
Sau đó thì chiều hôm ấy là mới đi ra.
Bờ hồ Hoàn Kiếm đấy.
Và Hồ Hoàn Kiếm.
Và chiều mấy cái.
Tôi nhớ cái lúc khoảng 5 giờ.
6 giờ là.
Người Việt, người Hà Nội.
Chen kín bờ hồ Hoàn Kiếm.
Và hôm đó là thủ tướng.
Phạm Văn Đồng và Đại tướng.
Miền Nam cũng xuống.
Xuống đường đi cùng với nhân dân.
Mừng thắng lợi.
Cảm giác nó sung sướng, nó vui mừng ghê lắm.
Đó thì là.
Mình nhớ là cái bài hát của.
Nhạc sĩ Phạm Tuyên ấy.
như cái bài hát của nhạc sĩ phạm tuyên
Hát đấy là mọi người hát rất là.
Mà cảm thấy cái giai điệu của bài đấy.
Nó cũng dễ thuộc đâu.
Mọi người rất là vui.
Và rất là hào hứng.
Sài Gòn đã giải phóng.
Cuộc kháng chiến Trường Chinh.
Đã kết thúc thắng lợi.
Những câu hát ấy cứ lan tỏa.
Trên khắp các phố phường Hà Nội.
Tháng 4 năm 1975.
Là ngày đất nước.
Chọn.
như có mà khổ
Vâng, 30 tháng.
4 năm.
đã thành chiến thắng

Là một ngày trọng đại.
Đối với mỗi người dân Việt Nam.
Kỷ niệm giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước.
Cũng là dịp để nhiều người.
Tìm đến các di tích lịch sử.
Họ đến để được cùng nhau tưởng nhớ.
Đến Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và tỏ lòng biết ơn.
Về công lao của các thế hệ cha anh đi trước.
Mỗi câu chuyện, mỗi địa danh.
Hay hiện vật lịch sử.
Vẫn luôn mang lại cho nhiều người cảm xúc đặc biệt.
Dòng người vào lăng viếng Bác.
Đã xếp hàng dài ngay ngắn từ sáng sớm.
Dù lần đầu tiên.
Hay đã nhiều lần vào lăng viếng Bác.
Thì mỗi người con đất Việt.
Đều không khỏi bồi hồi, xúc động.
Con rất là thấy háo hức.
Khi mà lần đầu tiên ra Hà Nội.
Và được vào lăng.
Bà con muốn là.
Thấy thi hài của Bác.
Cảm thấy mình rất là tự hào.
Như là người con đất Việt.
Rất là hân hoan vì.
Người dân Việt Nam là muốn đến.
Ra ngoài Bắc để thăm Lăng Bác.
Cũng như là cái tưởng niệm công lao.
Của Bác Hồ đối với dân và đất nước.
Cảm xúc ấy.
Càng trở nên đặc biệt.
Bởi hôm nay đúng vào 30 tháng 4.
Ngày kỷ niệm giải phóng miền Nam.
Thống nhất non sông.
Ngày đất nước trọn vẹn niềm vui.
Bắc Nam sum họp một nhà.
Bác đã đi xa.
Nhưng hình ảnh của người.
Vẫn trong tâm trí và trái tim.
Của từng người dân Việt.
Cảm xúc tôi rất là dâng trào.
Mà thỏa nguyện của tôi là từ lâu nay.
Hôm nay tôi được đến thăm Lăng Bác.
Đúng cái ngày này.
Là cái ngày phải nói rằng là.
Không thể nào tả được.
Rất là vui mừng.
Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Đón lượng khách tăng cao so với ngày thường.
trong số đó có nhiều khách tăng cao
Nhiều cựu chiến binh.
Họ đến đây để cùng nhau ôn lại.
Những khoảnh khắc thiêng liêng của dân tộc.
Với ông Mẫn Văn Tiến và các đồng đội.
Được nhìn thấy chiếc xe tăng.
Từng tiến vào Dinh Độc Lập.
Ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Luôn mang lại cảm xúc đặc biệt.
Chúng tôi thấy là.
Không có ngày 30 tháng.
Thì đất nước mình.
Không có cuộc sống như ngày hôm nay.
Vì chúng tôi là những người đã tham gia.
Từ năm 67.
Đến năm 76.
Hàng năm là cứ đến ngày 30 tháng 4.
Không tổ chức đi đây.
Thì cũng là tổ chức đi nơi khác.
Để nhớ lại những cái dấu ấn lịch sử.
Của dân tộc mình.
Đã làm nên những chiến thắng.
Nhất là lãi lừ.
Cụ thể là chiến dịch Hồ Chí Minh.
Đi đến tới thống nhất đất nước.
Nam Bắc một nhà.
Thực hiện trọn vẹn cái di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hòa bình, độc lập, thống nhất đất nước.
Hôm nay có được.
Là nhờ máu xương của lớp lớp.
Thế hệ cha anh đã đổ xuống.
Những du khách đến đây.
Để được tìm hiểu.
Và tận tay chạm vào một phần lịch sử.
Niềm tự hào về Việt Nam.
Thế hệ trẻ hôm nay đang viết tiếp.
Tìm hiểu lịch sử.
Để thấy sức mạnh của dân tộc một thời.
Sẽ luôn tiếp sức cho họ.
vững bước vào tương lai